Theo báo cáo về kết quả công tác thi hành án dân sự năm 2016, tổng số việc phải thi hành là hơn 821.000 vụ, việc thi hành xong hơn 530.000 việc, tổng số tiền phải thi hành là gần 134.000 tỷ đồng.
Về thi hành các vụ việc liên quan đến tín dụng, ngân hàng đã thi hành xong hơn 3.300 việc, thu được khoảng 19.600 tỷ đồng.
Trao đổi với phóng viên bên hành lang Quốc hội, một số đại biểu cho rằng các vụ việc liên quan đến tín dụng ngân hàng kết quả thi hành đạt thấp.
Việc khiếu nại tố cáo phức tạp kéo dài chưa được xử lý dứt điểm.
Phải nói là một cái điểm nghẽn của năm 2016 đấy, tức là cái hiệu quả, cái kết quả tổ chức thi hành án đối với những cái vụ việc liên quan đến tín dụng ngân hàng rất là thấp.
Về việc thì chỉ đạt được hơn 17%, về tiền thì chỉ đạt được khoảng hơn 24%, như vậy là rất thấp.
Mình cần rà soát lại các cái quy định pháp luật về xử lý tài sản thi hành án trong luật thi hành án dân sự, trong luật bán đấu giá tài sản, thậm chí là trong luật ngân hàng.
Trong thời gian tới thì cái công tác thi hành án tôi nghĩ.
Các đại biểu kiến nghị để giải quyết các vụ việc trọng điểm, các vụ việc phức tạp kéo dài.
Thì trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác thi hành án dân sự cũng như kỷ luật kỷ cương của cán bộ, công chức thi hành án dân sự phải được giám sát chặt.
Cũng trong buổi làm việc sáng nay, các đại biểu đã nghe báo cáo về công tác năm 2016 của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Công tác phòng ngừa chống tội phạm và vi phạm pháp luật và báo cáo về công tác phòng chống tham nhũng.
Sáng nay tại Hà Nội, Học viện Kỹ thuật Quân sự đã tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống và đón nhận huân chương độc lập hạng nhì.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự buổi lễ.
Suốt 50 năm qua, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước mà trực tiếp là Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, các thế hệ cán bộ, giảng viên, học viên Học viện Kỹ thuật Quân sự.
Đã phát huy bản chất, truyền thống tốt đẹp của Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng, luôn đoàn kết, sáng tạo, tự lực tự cường, chủ động khắc phục khó khăn thử thách, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Học viện đã đào tạo bồi dưỡng hàng vạn cán bộ khoa học kỹ thuật cho quân đội, các bộ ngành địa phương và hai nước bạn Lào, Campuchia.
Hoạt động khoa học công nghệ đã bám sát nhiệm vụ xây dựng quân đội cách mạng, chính quy tinh nhuệ, từng bước hiện đại, tích cực tham gia vào các dự án chương trình lớn của quân đội và nhà nước, đáp ứng yêu cầu huấn luyện sẵn sàng chiến đấu và chiến đấu của quân đội.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương khen ngợi sự nỗ lực phấn đấu, những kết quả thành tích đặc biệt xuất sắc mà Học viện Kỹ thuật Quân sự đã giành được trong suốt chặng đường 50 năm qua.
Để đáp ứng yêu cầu hiện đại hóa quân đội, hội nhập mở rộng hợp tác quốc tế, Chủ tịch nước yêu cầu cần đẩy mạnh nghiên cứu khoa học, bám sát và thực hiện tốt các nội dung nhiệm vụ của chiến lược phát triển khoa học công nghệ trong lĩnh vực quân sự và quốc phòng đến năm 2020, tập trung vào các hướng hiện đại hóa quân đội.
Chú trọng nghiên cứu theo hướng ứng dụng các tiến bộ khoa học công nghệ mới trong bảo quản, khai thác, làm chủ vũ khí, trang thiết bị kỹ thuật thế hệ mới.

Phải ra sức học tập rèn luyện, nâng cao nhận thức chính trị, tăng cường năng lực chuyên môn và trình độ mọi mặt để hoàn thành tốt nhiệm vụ trên cương vị, chức trách được giao.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trao tặng huân chương độc lập hạng nhì, phần thưởng xứng đáng cho những cống hiến, đóng góp của các thế hệ Học viện Kỹ thuật Quân sự trong suốt 50 năm qua.
Trong khi đó, tại thủ đô Hà Nội vào sáng ngày hôm nay 28 tháng 10, cuộc gặp quốc tế các đảng Cộng sản và công nhân lần thứ 18, diễn đàn quan trọng nhất của lực lượng Cộng sản công nhân quốc tế hiện nay đã được khai mạc. Cuộc gặp sẽ diễn ra trong 3 ngày và kết thúc vào ngày 30 tháng 10.
Cuộc gặp quốc tế các đảng Cộng sản và Công nhân lần thứ 18 mang chủ đề Cuộc khủng hoảng của chủ nghĩa tư bản và cuộc tấn công của chủ nghĩa đế quốc.
Chiến lược và sách lược của các đảng Cộng sản và công nhân trong cuộc đấu tranh vì hòa bình, các quyền của người lao động và nhân dân, chủ nghĩa xã hội.
Đây là lần đầu tiên Đảng Cộng sản Việt Nam đăng cai tổ chức một hội nghị quốc tế của các đảng Cộng sản công nhân với quy mô lớn, thu hút sự tham dự của nhiều đảng Cộng sản công nhân tại nhiều nước trên thế giới.
Cuộc gặp là dịp củng cố và tăng cường quan hệ song phương giữa Đảng Cộng sản Việt Nam với các đảng Cộng sản và công nhân trên thế giới, đóng góp có trách nhiệm cho phong trào Cộng sản công nhân quốc tế.
Chủ động triển khai kết luận số 73 của Bộ Chính trị về tăng cường quan hệ đối ngoại Đảng trong tình hình mới và đường lối đối ngoại Đại hội 12 của Đảng.
Bên cạnh đó, đây cũng là dịp giới thiệu với bạn bè quốc tế về đất nước con người Việt Nam, những thành tựu của Việt Nam sau 30 năm đổi mới, cùng đường lối đối ngoại rộng mở của Đảng ta.
Cuộc gặp sẽ có 5 phiên họp toàn thể và kết thúc vào ngày 30 tháng 10.
Hôm qua, trả lời kết quả điều tra việc xả lũ của Thủy điện Hố Hô, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh cho biết cơ quan này đã xin lùi thời gian báo cáo Thủ tướng.
Theo Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh, nguyên nhân là do việc kiểm tra được hai Bộ Công Thương và Bộ Tài nguyên Môi trường tiến hành độc lập.
Ngoài đánh giá sai phạm trong sự cố còn liên quan đến quy trình phối hợp giữa các bộ ngành, giữa quản lý ở trung ương và chính quyền địa phương đối với nguồn tài nguyên nước, thủy điện và phương án phòng chống lụt bão.
An toàn cho người dân, do vậy cần thêm thời gian để hai bộ thống nhất hoàn thiện hồ sơ báo cáo Thủ tướng.
Trước đó, Văn phòng Chính phủ truyền đạt chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với một số bộ ngành.
Và các địa phương tổ chức kiểm tra làm rõ trách nhiệm của tổ chức, cá nhân liên quan tới việc vận hành xả lũ của các hồ chứa thủy điện.
Trong đó có thủy điện Hố Hô và báo cáo Thủ tướng trước ngày 25 tháng 10.
Mặc dù tuổi nghỉ hưu của Việt Nam so với quốc tế là còn thấp, nhưng thực tế người lao động Việt Nam lại có xu hướng về hưu sớm.
Hơn một nửa số lao động nghỉ hưu tại nước ta là nghỉ hưu trước tuổi. Đây là thông tin vừa được Bảo hiểm xã hội Việt Nam đưa ra.
Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, tuổi nghỉ hưu bình quân năm 2012 của nam giới là khoảng 55 tuổi và nữ giới là gần 53 tuổi.
Trong khi đó, theo quy định, độ tuổi nghỉ hưu của nam và nữ lần lượt là 60 và 55 tuổi.
Thực trạng này khiến quỹ bảo hiểm xã hội đứng trước nguy cơ mất cân đối thu chi, vì thời gian bảo hiểm xã hội của lao động ngắn nhưng thời gian hưởng lương hưu ngày càng dài.
Số liệu cũng cho thấy cách đây 10 năm có hơn 200 người đóng góp cho một người hưởng, đến năm ngoái chỉ còn 8 người đóng cho một người hưởng.
Cũng liên quan đến vấn đề bảo hiểm xã hội, thống kê từ Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh 9 tháng năm 2016 cho thấy, số tiền chi bảo hiểm y tế cho công tác khám chữa bệnh đã vượt quỹ, vượt trần.
Thống kê của Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cho thấy tổng chi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế tại các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn thành phố từ đầu năm đến hết tháng 9 vừa qua là 6.633 tỷ đồng.
Quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế đã chi vượt quỹ 179 tỷ đồng, vượt trần gần 376 tỷ đồng.
Một trong những nguyên nhân chính là do tác động của quy định thông tuyến khám chữa bệnh bảo hiểm y tế có hiệu lực từ tháng 3 năm 2019.
Trước thực trạng trên, Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các cơ sở khám chữa bệnh.
Kịp thời có giải pháp ngăn chặn tình trạng thất thoát quỹ bảo hiểm y tế.
Ứng dụng các giải pháp công nghệ thông tin để quản lý người bệnh thông tuyến.
Chấn chỉnh những sai sót, hạn chế trong việc khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Tiếp tục với một số thông tin giáo dục.
Sở Giáo dục và Đào tạo một số tỉnh, thành phố vừa công bố thông tin chỉ tiêu tuyển dụng viên chức ngành giáo dục năm học 2000.
Việc công bố thông tin tuyển dụng này nhằm đáp ứng nhu cầu về nguồn nhân lực của ngành giáo dục trong năm học này.
Theo đó, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Tây Ninh thông báo tuyển dụng 440 chỉ tiêu.
Ở tất cả các cấp từ mầm non đến trung học phổ thông, cao đẳng sư phạm và nhân viên.
Đáng chú ý chỉ tiêu bậc mầm non cao nhất với 185 người.
Hình thức tuyển dụng là xét tuyển có kiểm tra, sát hạch.
Thời gian nhận hồ sơ xét tuyển đến ngày 31 tháng 10.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình cũng thông báo tuyển dụng 72 chỉ tiêu để bổ sung cho các đơn vị trực thuộc sở.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, chỉ tiêu tuyển dụng của ngành giáo dục thành phố năm học 2016 2017 vào khoảng 2.500 giáo viên, nhân viên.
Trước tình trạng lạm thu xuất hiện nhiều nơi dịp đầu năm học, ngành giáo dục tỉnh Thanh Hóa đã yêu cầu các huyện thị đơn vị trực thuộc công bố số điện thoại đường dây nóng để tiếp nhận thông tin từ phụ huynh.
Cụ thể, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa đã ký công văn gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã yêu cầu cung cấp số điện thoại đường dây nóng.
Văn bản nêu rõ.
Bước vào năm học mới, một số phụ huynh có đơn thư và báo chí phản ánh về dạy học thêm và thực hiện các khoản thu chi ngoài ngân sách sai quy định tại địa phương.
Sau chỉ đạo của lãnh đạo thành phố Thanh Hóa về chấn chỉnh tình trạng lạm thu đầu năm học, đến ngày 25 tháng 10 đã có 35 trường trả lại tiền thu sai quy định cho phụ huynh.
Còn bây giờ xin được chuyển đến một thông tin đáng chú ý khác.
Theo tập đoàn BKAV, hơn 5.000 hệ thống Linux tại Việt Nam đang bị ảnh hưởng bởi lỗ hổng nghiêm trọng có tên là Dirty Count.
Mặc dù được đánh giá là ít nguy hiểm.
Hơn các lỗ hổng từ xa, nhưng tính chất nghiêm trọng của lỗ hổng này nằm ở chỗ.
Lỗ hổng này có mặt ở hầu hết các sản phẩm hệ điều hành nguồn mở được phát hành trong gần một thập kỷ qua.
Qua nghiên cứu và khảo sát, BKV xác định lỗ hổng Dirty Count đang tồn tại ở 5.058 hệ thống tại Việt Nam.
Bao gồm các dịch vụ quan trọng như web server và FTP server bị ảnh hưởng.
Lỗ hổng này cho phép hacker khi có một tài khoản người dùng với quyền hạn chế.
Vẫn có thể tấn công để chuyển thành quyền quản trị trên hệ thống đó.
Và tấn công leo thang.
Trước đó, các chuyên gia bảo mật quốc tế cho biết.
Một lỗ hổng nghiêm trọng tồn tại suốt 9 năm qua trên gần như toàn bộ các phiên bản của hệ điều hành Linux đang bị khai thác.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo người dùng Linux với phiên bản từ 2.6.22 trở lên.
Cần nhanh chóng cập nhật bản vá cho lỗ hổng.
Đặc biệt đối với các dịch vụ cho phép người dùng đăng nhập hệ thống như hosting hay FTP.

hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
trong phần tin tiếp theo
Gia tăng tình trạng ngộ độc do thuốc trừ sâu.
Nghệ An ngổn ngang công trình hạ tầng giao thông sau lũ.
Thưa quý vị và các bạn.
Thời gian gần đây, số trường hợp ngộ độc do uống nhầm thuốc trừ sâu trên địa bàn tỉnh Sơn La ngày càng gia tăng.
Nguyên nhân xuất phát từ nhu cầu sử dụng thuốc bảo vệ thực vật ngày càng nhiều về số lượng và chủng loại.
Hơn nữa trong quá trình bà con sử dụng bất cần và bảo quản thuốc không đúng cách.
Đúng quy định nên dễ nhiễm độc và uống nhầm dẫn đến nguy hiểm đến tính mạng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Nhập viện trong tình trạng hôn mê sâu.
Đến hôm nay, bệnh nhân này vẫn trong tình trạng rất nguy kịch.
Và đây là trường hợp nặng nhất do uống nhầm phải thuốc diệt cỏ đang được điều trị tại khoa chống độc Bệnh viện Đa khoa Mộc Châu.
Theo Bệnh viện Đa khoa huyện Mộc Châu, trong 10 tháng trở lại đây, có 72 bệnh nhân ngộ độc hóa chất bảo vệ thực vật.
Con số này chiếm tới 70% số lượng bệnh nhân cấp cứu vì ngộ độc mà bệnh viện đã tiếp nhận.
Phần lớn bệnh nhân bị ngộ độc đều là đồng bào các dân tộc thiểu số, sinh sống chủ yếu bằng nghề trồng trọt, chăn nuôi.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên là do bà con trong quá trình phun thuốc không đội mũ hoặc đeo găng tay, khẩu trang bảo hộ.
Và không sử dụng thuốc trừ sâu đúng cách.
Một số trường hợp khác do trong quá trình pha chế thuốc để đi phun nhưng lại để ở chỗ không đúng nơi quy định nên dẫn đến tình trạng đáng tiếc xảy ra.
Nguy hiểm hơn, nếu những lọ thuốc độc hại này rơi vào tầm tay trẻ em thì hậu quả là không thể lường trước được.
Đặc biệt, theo ghi nhận còn có những trường hợp ngộ độc thuốc trừ sâu là do tự tử.
Mình với chồng cãi nhau, tức quá nên lấy lọ thuốc trừ sâu uống vào để tự tử.
Chồng đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Nay đã đỡ hơn rồi.

Paraquat là một hóa chất có độc tính cao nhất, nguy hiểm nhất vì khả năng hấp thụ rất nhanh vào phổi.
Gây tổn thương, hoại tử và sơ phổi.
Nếu không cấp cứu kịp thời sẽ để lại di chứng thực thể và tâm thần và nặng hơn là tử vong.
Tại Bệnh viện Đa khoa huyện Mộc Châu, từ đầu năm 2016 đến nay.
Đã có hai trường hợp tử vong vì bệnh nhân nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Nên các biện pháp cấp cứu không có tác dụng nữa.
Chúng tôi khuyến cáo là 30 ml là bệnh nhân đã có tử vong.
Vì hiện tại chúng tôi không có thuốc, không có đối kháng.
Bệnh nhân thường là không tử vong ngay mà do tử vong từ từ.
Nguyên nhân chính chết là của họ chết do cái xơ hóa phổi.
Cái này thường là do bệnh nhân có những trường hợp thì do mâu thuẫn gia đình.
Nhưng có trường hợp người ta đã pha thuốc hoặc là pha nước để đi dùng.
Thì người ta vô tình uống nhầm, chị em cũng uống nhầm.
Nhưng qua đây là chúng tôi cũng khuyến cáo nhân dân là.
Khi sử dụng những loại thuốc bảo vệ thực vật thì phải có phòng vệ cho mình.
Và khi có thuốc mang về thì phải để bảo quản những nơi cao.
Và lưu ý để xa các tầm tay của trẻ em, tránh tình trạng uống nhầm.
Tình trạng ngộ độc thuốc trừ sâu gia tăng trong thời gian gần đây.
Là một hồi chuông cảnh báo cho tất cả mọi người.
Vì vậy, rất cần đến sự can thiệp của cơ quan chức năng để tuyên truyền vận động bà con.
Không nên phụ thuộc quá nhiều vào thuốc trừ sâu và các loại hóa chất độc hại trong sản xuất.
Làm ảnh hưởng đến chính sức khỏe của người tiếp cận thuốc và cả người tiêu dùng sản phẩm đó.
Lúc này thì công tác khắc phục hậu quả của đợt mưa lũ vừa qua.
Tại các tỉnh miền Trung vẫn đang được tiến hành khẩn trương.
Tại Nghệ An, với thực trạng hệ thống hạ tầng giao thông bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Trước mắt, ngành giao thông vận tải của tỉnh đang tập trung huy động nguồn lực.
Để khắc phục các tuyến đường trọng yếu.
Đường DT 542 đi qua địa phận xóm 9 xã Hưng Yên Nam, huyện Hưng Nguyên.
Mặc dù nằm ở khu vực rất cao so với công trình chung cả tuyến.
Nhưng đợt mưa từ ngày 13 đến 15 tháng 10 vừa qua đã làm cho mặt đường biến dạng hoàn toàn.
Ổ gà, ổ voi xuất hiện gần như kín mặt đường đã ảnh hưởng nhiều đến việc đi lại của nhân dân.

Đợt lũ lụt vừa qua, gần như hạ tầng giao thông trên các tuyến đường do đơn vị này quản lý.
Bị hư hỏng nghiêm trọng, thiệt hại ước tính lên đến 16 tỷ đồng.
Có những khu vực đường đã bị nước khoét sâu, tạo thành các hàm ếch ăn sâu gây nguy cơ sụt lún nền.
Sau lũ thì cái đường coi như quá xuống cấp nghiêm trọng.
Trước mắt là đơn vị cứ tự phải bỏ tiền, bỏ kinh phí ra để coi như là thuê xe máy.
Để coi như là làm san gạt hết tất cả coi như là các cái ổ trâu, ổ gà ở trên tuyến.
Để coi như gọi là cái người tham gia giao thông đi trên đường là êm thuận.
Theo thống kê sơ bộ, đợt mưa lũ vừa qua đã gây thiệt hại.
Về hạ tầng giao thông.
Trên địa bàn toàn tỉnh hơn 149 tỷ đồng.
Và phần lớn các tuyến đường hư hỏng xuống cấp do thiên tai gây ra.
Chủ yếu tập trung tại các huyện là Hưng Nguyên, Nghi Lộc, Nam Đàn.
Và các tuyến quốc lộ như 48B, 48D, 48E.
Sau khi nước rút, việc khắc phục đang nằm ở bước một.
Nghĩa là mới san lấp những nơi sạt sâu theo cách tạm thời để thông tuyến.
theo thống kê sơ bộ đợt mưa lũ vừa qua đã gây thiệt hại
Nguồn của trích từ cái quỹ bảo trì của đường bộ.
Trong cái vốn quỹ bảo trì đường bộ thì là cái nguồn của chi về cho địa phương thì rất là hạn hẹp.
chủ yếu tập trung tại các huyện là hưng nguyên nghi lộc nam đàn

sau khi nước rút việc khắc phục đang nằm ở bước một nghĩa là mới sàn lấp những nơi sạt sâu theo cách tạm thời để thông tuyến
theo thống kê sơ bộ đợt mưa lũ hư hỏng xuống cấp do thiên tài gây ra
Những ngày qua, với tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách, các tổ chức cá nhân trên khắp cả nước cũng đang.
và các tuyến quốc lộ như bốn mươi tám e

các tổ chức cá nhân trên khắp cả nước cũng đang tích cực chung tay giúp đỡ người dân các tỉnh miền trung
Bộ Quốc phòng Trung Quốc thông báo quân đội nước này và Mỹ sẽ tiến hành diễn tập chung với nội dung cứu trợ và khắc phục thảm họa ở khu vực Tây Nam Trung Quốc.
Hoạt động này dự kiến kéo dài trong 6 ngày từ ngày 13 tới ngày 18 tháng 11.
Trả lời báo chí, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Trung Quốc Ngô Khiêm cho biết cuộc tập trận sẽ diễn ra tại một căn cứ huấn luyện của Bộ Chỉ huy Quân khu miền Nam thành phố Côn Minh thuộc tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Cuộc tập trận sẽ được tiến hành theo thỏa thuận giữa lực lượng vũ trang hai nước và các thành phần tham gia tập trận sẽ thực hiện các chiến dịch cứu trợ nhân đạo và khắc phục thảm họa.
Tổng cộng 134 binh sĩ bộ binh thuộc Bộ Chỉ huy Quân khu miền Nam, thuộc Quân Giải phóng Nhân dân và 89 binh sĩ thuộc lực lượng Thái Bình Dương của Mỹ sẽ tham gia cuộc diễn tập này.
Kinh tế Anh tăng trưởng 0,5% trong quý 3 năm nay, quý đầu tiên kể từ sau khi Brexit diễn ra.
Số liệu tốt hơn dự kiến này cho thấy là kinh tế Anh đã nhanh chóng lấy lại đà phục hồi sau Brexit.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia vẫn cảnh báo tác động của Brexit đối với kinh tế Anh có thể sẽ kéo dài trong nhiều năm tới.
Theo Cơ quan Thống kê Quốc gia Anh, sở dĩ Anh đạt được tốc độ tăng trưởng cao hơn dự đoán 0,3% trước đó là nhờ động lực quan trọng từ khu vực dịch vụ.
Theo đó, trong quý 3, khu vực dịch vụ đạt tốc độ tăng trưởng 0,8%, dù sản lượng ba lĩnh vực chủ chốt khác lại suy giảm đáng kể.
Trước đó, nhiều chuyên gia nhận định kinh tế Anh sau Brexit sẽ tác động tiêu cực và có thể lâm vào suy giảm sâu rộng.
Dù vậy, dự kiến tác động của Brexit với nền kinh tế Anh sẽ còn kéo dài trong nhiều năm tới.
Cũng với nhận định này, Bộ trưởng Tài chính Anh Philip Hammond đã đề cập tới khả năng Anh sẽ gia tăng vốn đầu tư ở một số lĩnh vực ngành nghề nhất định như cơ sở hạ tầng để hỗ trợ nền kinh tế trong ngắn hạn.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự kênh truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.